Theo thông tin do ông Nguyễn Thành Hưng, trưởng phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện Trạm Tấu, Yên Bái cung cấp.
Thì trên địa bàn huyện vừa có ba người dân trong một gia đình bị sét đánh dẫn đến tử vong.
Theo đó, thì vào khoảng 15 h 30 phút ngày 11 tháng 8 năm 2019, trên địa bàn thôn Háng Tàu, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu có xuất hiện mưa lớn kèm theo sét.
Vào thời điểm đó thì bà Mùa Thị Sông sinh năm 1962, bà mẹ chồng cùng với chị Thảo Thị Vi sinh năm 1994, con dâu và cháu Lý A Suối hơn 4 tháng tuổi, cháu nội đi làm nương nên đã không kịp trở về nhà.
Và sau đó thì cả ba người trú mưa dưới một chiếc ô và bất ngờ bị sét đánh dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin thì lãnh đạo huyện Trạm Tấu, đảng ủy chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, chia sẻ giúp đỡ gia đình mai táng theo phong tục địa phương.
Và đồng thời thì huyện đã hỗ trợ 30 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Trong đó mỗi nạn nhân là 10 triệu đồng.